Dự kiến số ca mắc nCoV tại tỉnh Vĩnh Phúc sẽ còn tăng trong thời gian tới trước việc thêm 2 ca dương tính vừa được phát hiện tại đây.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona diễn ra vào sáng nay.
Bộ Y tế cho biết trong số 12 ca dương tính với nCoV tại Việt Nam thì riêng tỉnh Vĩnh Phúc là 7 ca, trong đó 4 ca đi từ Vũ Hán về và 3 ca lây nhiễm cộng đồng.
Trước tình hình này, Bộ Y tế đã điều động đội cơ động phòng chống nCoV của Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ Trung tâm Y tế huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc phòng chống dịch.